Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hàng triệu hành khách trong thời kỳ cao điểm cuối năm.
Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines, Jetstar Pacific và VASCO đã chính thức mở bán.
Vé máy bay nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 trên tất cả các đường bay nội địa.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức 15 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Vietnam Airlines, Jetstar Pacific, Vasco sẽ cung ứng tổng cộng gần 2 triệu ghế trên toàn mạng nội địa.
Tăng hơn 250.000 chỗ, tương đương 1,1 nghìn chuyến bay so với cùng kỳ.
Các đường bay có nhu cầu đi lại lớn được tập trung tăng chuyến gồm Hà Nội đến Thành phố Hồ Chí Minh, Vinh, Cần Thơ, Phú Quốc.
Và thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Đồng Hới, Huế, Pleiku, Quy Nhơn, Buôn Ma Thuột, Nha Trang, Phú Quốc.
Vé máy bay dịp Tết được mở bán trước 4 tháng, Vietnam Airlines Group khuyến nghị hành khách.
Nên mua vé trên website, đại lý, phòng vé chính thức của hãng và yêu cầu xuất hóa đơn.
Theo quy định để bảo đảm không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.